Mùa mưa đã tới, những trận mưa lớn kéo dài thường mang theo nỗi lo úng ngập trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Rút kinh nghiệm từ các năm trước, năm nay, các đơn vị phụ trách hệ thống thoát nước trên địa bàn thành phố đã chủ động triển khai sớm và đồng bộ các biện pháp nhằm ứng phó với tình trạng trên.
Những hình ảnh quen thuộc ở Hà Nội sau những trận mưa lớn của những năm về trước. Và năm nay, theo người dân thủ đô, tình trạng này vẫn chưa thể chấm dứt.
Cũng có thể nếu mà mưa nhiều vẫn có thể diễn lại những cái năm trước.
Ngập úng thì nói chung là bây giờ là nói chung là như năm ngoái cũng thế thôi. Bây giờ càng ngày bây giờ cứ khó lắm bây giờ.
Hà Nội sắp bước vào mùa mưa bão của năm 2019. Ngay từ cuối tháng 3, các đơn vị chức năng đã tăng cường công tác duy tu, duy trì hệ thống, trang thiết bị, nạo vét cống rãnh, khơi thông dòng chảy, sẵn sàng khả năng tiêu thoát nước cao nhất khi có mưa lớn.
Đặc biệt, năm nay.
Bốt kiểm tra cống thoát nước thay thế con người đã được đưa vào sử dụng. Trong các cái phố nhỏ ấy, nó là các cái cống nhỏ thì mình sử dụng này mình.
tăng số lượng tăng tần suất và tăng số lượng người thực hiện để cho nó đảm bảo sạch sẽ trước mùa mưa
Tần suất và tăng cái số lượng người thực hiện để cho nó đảm bảo sạch sẽ trước mùa mưa. Trạm bơm Yên Sở dự án quan trọng giải quyết tình trạng úng ngập của các quận nội thành.
Với dự báo tình hình mưa cực đoan phức tạp và khó lường của năm 2019, bắt đầu từ ngày 15 tháng 4, trạm bơm đã sẵn sàng đảm bảo tốt mọi khâu để đi vào hoạt động.
Chúng tôi tổ chức ứng trực 24/24.
Là có công nhân, cán bộ rồi là cả lãnh đạo.
Nên là cái việc bất kỳ lúc nào là chúng tôi có thể vận hành trạm bơm được này.
Theo dự kiến năm 2019, nếu mưa lớn kéo dài, Hà Nội còn khoảng 11 trọng điểm úng ngập trong khu vực nội thành.